Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua, trên quốc lộ 6, địa bàn tỉnh Sơn La xuất hiện nhiều điểm sạt lở gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Khoảng 10 giờ sáng nay tại km 210 200 trên quốc lộ 6, đoạn chạy qua bản Nong Phú, xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu.
Một khối lượng lớn đất đá, cây cối trên ta luy dương sạt xuống lòng đường khiến giao thông bị ủn tắc dài trong nhiều giờ.
Rất may thời điểm sạt lở không gây thiệt hại về người và phương tiện tham gia giao thông.
Sau khi sự việc xảy ra, các đơn vị chức năng của địa phương đã tiến hành san ủi, khắc phục sự cố.
Thời gian qua trên tuyến quốc lộ 6, đoạn từ huyện Mộc Châu đi thành phố Sơn La đã liên tục xảy ra các vụ sạt lở đất đá nghiêm trọng ở nhiều điểm với khối lượng lớn, gây ách tắc giao thông.
Lực lượng chức năng đã có khuyến cáo người dân và các phương tiện khi tham gia giao thông trên đoạn đường này cần hết sức chú ý để tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.